Thế nhưng, mỗi người dân đều tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng, lực lượng công an nhân dân sẽ vượt qua mọi trở ngại để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, sẽ luôn dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui, lẽ sống của mình.